Em 29 tuổi mà vì em đơn thân nên là có một bé trai rồi bây giờ mức lương ở quê.
Thì để đảm bảo cuộc sống cho hai mẹ con thì rất là vất vả. Nên em muốn lên Hà Nội để tìm việc làm với mức thu nhập lớn hơn.
Thực ra thì lúc em lên đây không có người thân, không có bạn bè, đi một mình lên Hà Nội xin việc thì cũng không biết.
Chỉ biết thuê phòng trọ rồi ở với mức lương, với mức tiền đem ra ở quê ra thì cũng phải vay mượn mới có đủ để chi tiêu.
Trong vòng một tháng, em nộp hồ sơ trong vòng một tháng.
Với năm sáu công ty gì đấy thì mới xin được công việc gọi là thời vụ hiện tại ấy ạ.
Khi tôi quyết định làm hồ sơ thi đại học, mẹ tôi nói với tôi một câu là con gái cũng không nên học cao để làm gì.
Bố mẹ cũng đã già rồi, bố mẹ không có khả năng để cho con ăn học lên cao nữa.
Chỉ vì câu nói của mẹ mà tôi đã quyết định bỏ bộ hồ sơ và tôi đi xuống Hà Nội để làm thuê.
Năm 19 tuổi, tôi vào khu công nghiệp. Khi đó thì tôi phải làm việc 12 tiếng trên một ngày.
Năm 22 tuổi, tôi đã kết hôn. Được 3 tháng kết hôn hạnh phúc như bao nhiêu người khác.
Lại mắc một căn bệnh ung thư. Sau 6 tháng, chồng tôi không qua khỏi, chồng tôi đã mất. Bản thân tôi một mình nuôi con. Để phù hợp với chỗ gửi cháu trong một năm, tôi đã chuyển phòng trọ đến 7 lần. Tôi đã rất chán, rất buồn. Nhiều khi mình nghĩ ông trời đã đóng cửa hết và không còn lối thoát. Nhiều lúc trong hoàn cảnh bế tắc, tôi không biết làm gì để thoát ra khỏi nó. Những câu chuyện tương tự qua lời kể của hai cô gái này không hề hiếm gặp trong xã hội hiện đại. Khi quá trình đô thị hóa diễn ra.
để phù hợp với chỗ gửi cháu trong một năm tôi đã chuyển phòng chọt đến bảy lần
Qua điều tra xã hội học cho thấy, đang tồn tại tình trạng phổ biến là công nhân lao động độ tuổi ngoài 30, đặc biệt là nữ công nhân phải nghỉ việc vì nhiều lý do khác nhau.
Sau khi bị cho thôi việc. Khoảng 43,1% số công nhân làm công việc tự do, 17,2% làm công việc buôn bán, 15,3% về làm công việc nội trợ, 13,3% làm ruộng và hơn 11% bán hàng rong. Tôi nghĩ hệ lụy đầu tiên đó là thứ nhất là cái thu nhập họ sẽ rất là bấp bênh và đời sống họ sẽ rất là khó khăn. Và nếu như họ rơi

sau khi bị cho thôi việc khoảng bốn mươi ba một số công nhân làm công việc tự do mười bảy ba làm công việc nội trợ mười ba ba làm ruộng và hơn mười một bán hàng rong
sau khi bị cho thôi việc khoảng bốn mươi ba một số công nhân làm công việc tự do mười bảy ba làm công việc nội trợ mười ba ba làm ruộng và hơn mười một bán hàng rong
sau khi bị cho thôi việc khoảng bốn mươi ba một số công nhân làm công việc tự do mười bảy ba làm ruộng và hơn mười một bán hàng rong
sau khi bị cho thôi việc khoảng bốn mươi ba một số công nhân làm công việc tự do mười bảy ba làm ruộng và hơn mười một bán hàng rong
Những khu nhà trọ bình dân có an ninh an toàn còn nhiều bất cập.
Nguy cơ thất nghiệp luôn có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Cuộc sống vẫn thiếu thốn đủ bề.
Thế nhưng tất cả những điều đó không cản được bước của nhiều nữ thanh niên như Dung, như Thanh đến với giấc mơ tìm việc làm tại thành phố.
Thực trạng chung đã chỉ ra cái mà họ còn thiếu để có thể tìm ra một công việc ổn định, đó là kỹ năng, tay nghề và thông tin nghề nghiệp.
Đây cũng chính là rào cản lớn nhất trong hành trình tìm việc của lao động nhập cư.
Bởi cơ hội việc làm có.
Nhưng nhân lực có trình độ đủ đáp ứng lại luôn thiếu.
Có công nhân lao động nhập cư sinh sống. Thứ nhất là tỷ lệ mà dân cư đông thì dẫn đến cái môi trường sẽ bị ảnh hưởng. Dẫn đến cái việc thứ hai nữa là lao động việc làm cũng sẽ có thay đổi. Và thứ ba nữa là những cái nhu cầu của chị em thì dẫn đến cái việc là chắc chắn là sẽ có những cái tình hình tệ nạn xã hội xảy ra, bởi vì những cái kẻ xấu thì nó sẽ lợi dụng những nơi mà có đông chị em để nó có những cái việc làm không tốt. We've found that data relating to the project is something like 87. Chúng tôi nhận thấy rằng khoảng 87% phụ nữ từ nông thôn lên thành phố tìm kiếm việc làm.
Nhưng họ không có thông tin về nơi mình có thể tìm được công việc ổn định.
Bên cạnh đó, có hơn 90% phụ nữ nhập cư tham gia khảo sát của chúng tôi cho biết.
Họ không có thông tin về nơi ở an toàn hoặc nhà trọ an toàn.
Và đó là lý do chúng tôi mong muốn triển khai một chương trình riêng dành cho lao động nữ nhập cư.
Plan International là một tổ chức phi chính phủ, phi tôn giáo, phi lợi nhuận.
Với hơn 80 năm hoạt động tại 75 quốc gia trên toàn thế giới.
Tại Việt Nam, Plan bắt đầu hoạt động từ năm 1993.
Và một trong những lĩnh vực can thiệp của tổ chức là môi trường an toàn, thân thiện và bền vững về kinh tế.
Cho trẻ em và thanh niên nhập cư.
Sau khi tiến hành khảo sát về tình trạng việc làm, chỗ ở đối với nữ công nhân và nữ lao động nhập cư.
Từ tháng 12 năm 2000.
Mười sáu, tổ chức Plan Việt Nam triển khai dự án tạo cơ hội việc làm bền vững và cộng đồng an toàn.
Cho nữ thanh niên nhập cư tại Hà Nội với phạm vi thực hiện trên địa bàn huyện Đông Anh.
Với dự án này, chúng tôi hợp tác với cơ quan quản lý nhà nước.
Chính quyền địa phương và các tổ chức đào tạo nghề để triển khai.
Chúng tôi cung cấp các dịch vụ về mặt thông tin để những người phụ nữ đến sinh sống tại Hà Nội.
Có thể tìm được nơi ở an toàn.
Can thiệp thứ hai là dự án tạo ra những khóa học nghề ngắn hạn.
Và cơ hội việc làm cho các bạn nữ công nhân khi không có cơ hội làm việc tại các nhà máy xí nghiệp.
Thứ ba là chúng tôi làm việc với các doanh nghiệp để giúp các bạn nữ thanh niên nhập cư sau khi học nghề.
Có thể có việc làm, hoặc chúng tôi sẽ hỗ trợ các bạn kinh doanh tìm kiếm nguồn thu nhập thay thế.
Chúng tôi cũng hợp tác với các cơ quan quản lý nhà nước để vận động.
Tạo ra những thay đổi chính sách lâu dài để hỗ trợ phụ nữ nhập cư.
Những thay đổi chính sách tích cực đã tạo ra các cơ hội mới cho cuộc đời của nhiều nữ lao động trẻ.
Như trường hợp của Nguyễn Thị Dung.
Những bế tắc của cuộc sống đã được giải quyết.
Chị đăng ký tham gia lớp đào tạo nghề làm tóc miễn phí trong chương trình của dự án do tổ chức Plan triển khai.
Dung lạc quan vì chị đã có một nghề nghiệp và hoàn toàn có thể có một công việc ổn định trong tương lai.
Không chỉ được đào tạo nghề, Dung cũng được dự án hỗ trợ cung cấp thông tin về khu nhà trọ an toàn.
Sau nhiều năm xa quê lên thành phố tìm.
Cuộc sống của hai mẹ con Dung đã bớt phần nào những lo toan. Dự án này có thể mang lại được cho em có được cái nghề.
Và dự án còn đồng hành, còn hỗ trợ bọn em trong suốt quá trình ạ. Sau này khi em khởi nghiệp ạ, và dự án sẽ đồng hành cùng với bọn em ạ. Mục tiêu của dự án là sẽ có là 8.000 công nhân, nữ công nhân lao động nhập cư trên địa bàn của thành phố Hà Nội hoặc là kể cả các tỉnh lân cận được tiếp cận với dự án.
Và 20.000 phụ nữ được biết đến những cái hoạt động của dự án.
Thì trong năm đầu tiên thì chúng tôi với một con số nó cũng khiêm tốn là có hơn 200.
Các chị em được học 4 lớp học nghề và cũng có hơn 10.000 phụ nữ trên địa bàn của huyện Đông Anh.
Cũng được tuyên truyền để biết đến cái hoạt động của dự án.
Đối với riêng các cấp hội phụ nữ.
Ngành của chúng tôi thì có một cái nhiệm vụ khi mà triển khai thực hiện đề án.
Ngoài cái việc là tuyên truyền để cho chị em biết được đến đề án.
Thì có một cái nhiệm vụ nữa là xây dựng và thiết kế cái bộ tiêu chí về nhà trọ an toàn.
Với các lớp học nghề được triển khai trong khuôn khổ dự án.
Hầu hết các học viên đều là nữ lao động nhập cư.
Và đều trải qua nhiều công việc thời vụ khác nhau.
Trong những xưởng lắp ráp với đồng lương ít ỏi và nguy cơ bị thôi việc bất cứ lúc nào.
Mỗi lớp học dạy nghề như thế này.
Sẽ trang bị cho họ cả kỹ năng nghề và kỹ năng mềm, kỹ năng sẵn sàng làm việc.
Hoàn thành một khóa học, mỗi người đều có thể tự kinh doanh với nghề nghiệp đã được đào tạo.
Bằng cách xây dựng mô hình do chính mình lên kế hoạch thực hiện.
Không có cái nghề nghiệp trong tay thì đi xin việc rất là khó khăn rồi.
Nên là muốn bổ sung cho mình một số kiến thức để mai kia mình về mình tự làm chủ.
Và không phải đi làm thuê nữa.
Đồng hành trong dự án cùng với tổ chức Plan.
Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Đông Anh.
Trường Trung cấp Kinh tế Kỹ thuật Bắc Thăng Long.
Là đơn vị tham gia ngay từ những ngày đầu tiên.
Nhà tài trợ đài thọ kinh phí đào tạo, cơ sở vật chất, nguyên vật liệu.
Còn nhà trường đóng góp nguồn trang thiết bị, lực lượng giảng viên, phát triển chương trình theo nhu cầu.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng kêu gọi các doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo.
và tiếp nhận học viên sau khi tốt nghiệp.
Mục tiêu của dự án là tạo ra việc làm bền vững cho phụ nữ nhập cư.
Và bền vững ở đây được định nghĩa.
Là phải được ký hợp đồng lao động tối thiểu là một năm và phải được đóng bảo hiểm.
Với những trường hợp đặc thù với một số ngành nghề hoạt động trong những lĩnh vực của những doanh nghiệp rất là nhỏ.
Thì có thể cái việc đóng bảo hiểm chưa được thực hiện.
Thế nhưng mà cái cam kết của trong cái hợp đồng lao động cũng phải yêu cầu là.
Cái chi phí lương đấy nó bao gồm cả cái chi phí bảo hiểm để cho người lao động có thể tự đóng bảo hiểm cho mình.
Cách mà chúng tôi làm là khi mà đưa học sinh xuống đào tạo và thực tập tại doanh nghiệp.
Cũng là một cách để giới thiệu cái sản phẩm đào tạo của mình.
Và người ta đều biết rõ là cái lao động đấy có năng lực như thế nào.
Và trên thực tế thì những em theo được đến cuối khóa đều là những em mà được doanh nghiệp tiếp nhận.
Sau khi kết thúc khóa học, các học viên sẽ được thực tập tại doanh nghiệp có liên kết với nhà trường.
Đa số học viên được doanh nghiệp cam kết nhận vào làm sau khi tốt nghiệp.
Thì chúng tôi rất muốn là các bạn được ở lại trong công ty để hoạt động.
Còn nếu điều kiện nào các bạn không ở lại được thì cũng phải đành chịu.
Còn rất là còn nguyện vọng của công ty thì luôn luôn muốn giữ các bạn ấy sau khi hết một đợt thực tập.
Tôi nghĩ là nếu như dự án này có thể mở rộng hơn ở các cái địa phương khác.
Thì đây cũng sẽ là một trong những cái hoạt động hữu hiệu.
Để có thể hỗ trợ trực tiếp cho lao động nữ nhập cư.
Và từ đó thì có thể có những điều kiện để họ có thể được tiếp cận tất cả những thông tin về pháp luật.
Cũng như được hỗ trợ từ phía các tổ chức.
Thì Tổng Liên đoàn chúng tôi thì hiện nay cũng đang có những cái mô hình như vậy.
Các cái câu lạc bộ cho nữ công nhân ở nhà trọ.
Rồi các cái xây dựng các lực lượng công nhân nòng cốt.
Để hỗ trợ cho các đối tượng lao động nhập cư khi hoàn cảnh khó khăn.
Không chỉ huyện Đông Anh mà các địa phương tập trung nhiều khu công nghiệp.
Cũng nảy sinh các vấn đề xã hội dân sinh.
Cần giải quyết, đặc biệt là với lao động nữ nhập cư.
Dự án tạo việc làm và chỗ ở an toàn.
Chính là cứu cánh cho những phụ nữ này.
Khi họ quyết định rời bỏ quê hương.
Chấp nhận đối mặt với những rủi ro.
Để tìm kiếm cơ hội mới tại các thành phố lớn.